Thưa quý vị, những ngày này, vùng đất tổ cội nguồn của dân tộc tiếp đón đông đảo người dân, du khách thập phương về dâng hương.
Tri ân công đức tổ tiên và tham gia các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội đền Hùng, tuần văn hóa du lịch đất tổ.
Để phục vụ tốt, tạo ấn tượng đẹp trong lòng du khách, lực lượng chức năng của tỉnh và các địa phương đã tăng cường kiểm tra các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Năm 2024, tất cả các cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống tại thành phố Việt Trì đều được tham gia tập huấn.
Ký cam kết về việc thực hiện nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những ngày diễn ra lễ hội, lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở các cơ sở thực hiện nghiêm cam kết.
Sẵn sàng phương án phục vụ khi lượng khách tăng đột biến.
Phục vụ bà con về thăm lễ hội Đền Hùng và chúng tôi cũng đã lựa chọn tất cả những cái sản phẩm của các công ty là uy tín.
Có cấp phép vệ sinh an toàn thực phẩm và để đảm bảo là bà con đi lễ hội mua được những sản phẩm tốt nhất.
Tại khu di tích lịch sử đặc biệt Đền Hùng, ngoài việc tuyên truyền, nhắc nhở các nhà hàng, hộ kinh doanh ký cam kết.
Trong suốt những ngày diễn ra lễ hội, lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Lấy mẫu thực phẩm các loại để kiểm tra nhanh các chỉ tiêu.
Qua đó kịp thời phát hiện và ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không những chỉ quanh khu vực Đền Hùng mà các khu vực xung quanh thành phố Việt Trì, huyện Phú Ninh, huyện Lâm Thao.
Cũng đã thành lập các đoàn, các tổ kiểm tra, giám sát và nhất là kiểm tra đột xuất các cơ sở tham gia kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trong cái dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương và lễ hội đền Hùng.
Cùng với việc vào cuộc của các cơ quan chức năng, mỗi người dân, du khách cần chủ động trong việc lựa chọn cơ sở có uy tín.
Mặt bằng sạch sẽ để dừng chân nghỉ ngơi, ăn uống.
Trường hợp phát hiện các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm, chặt chém, tăng giá bất hợp lý.
Cần phản ánh ngay với cơ quan chức năng để kịp thời xử lý.